Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều ngày 11 tháng 6, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của báo chí cho biết phản ứng của Việt Nam đối với báo cáo tự do tôn giáo của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng khẳng định, chính sách nhất quán của Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng và tự do không tín ngưỡng tôn giáo của công dân. Điều này thể hiện rõ trong hiến pháp và hệ thống pháp luật của Việt Nam, cũng như được bảo đảm thực hiện trên thực tế.
Chúng tôi ghi nhận Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã có đề cập đến những thành tựu và tiến triển của Việt Nam trong việc đảm bảo và thúc đẩy đời sống tôn giáo, tín ngưỡng của Việt Nam.
Tuy nhiên, báo cáo tự do tôn giáo năm 2019 của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ thì vẫn có những thông tin không chính xác, chưa được kiểm chứng về tình hình Việt Nam.
Việt Nam tiếp tục duy trì và sẵn sàng tăng cường hợp tác, trao đổi với phía Hoa Kỳ về các vấn đề cùng quan tâm trên tinh thần thẳng thắn, cởi mở và tôn trọng lẫn nhau thông qua các cái khuôn khổ đối thoại song phương, trong đó có đối thoại nhân quyền thường niên, qua đó thì đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Trả lời câu hỏi cho biết phản ứng của Việt Nam trước thông tin Trung Quốc xây cáp ngầm tại quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền của mình đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Mọi hoạt động liên quan đến hai quần đảo này mà không có sự cho phép của Việt Nam là vi phạm chủ quyền của Việt Nam và vô giá trị.
Các nước cần hành động có trách nhiệm, tránh làm phức tạp tình hình, đóng góp vào việc giữ gìn hòa bình, an ninh ở Biển Đông.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã trả lời và thông tin về một số hoạt động đối ngoại sẽ diễn ra trong thời gian tới.